Nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối về tính mạng cho người dân, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã có công điện khẩn yêu cầu các trường học ở ba huyện miền núi gồm Hương Sơn, Hương Khê và Vũ Quang và hai trường mầm non ở huyện Đức Thọ tạm ngừng việc tổ chức khai giảng năm học mới vào ngày 5 tháng 9.
Trên tinh thần chỉ đạo của công điện, các huyện đồng bằng nếu bảo đảm an toàn thì vẫn tổ chức khai giảng năm học mới theo lịch đã bố trí.
Tuy nhiên, các trường cần bảo đảm an toàn tuyệt đối cho học sinh.
Theo thông tin từ Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Hương Khê, tính đến chiều ngày 4 tháng 9, mưa lũ đã khiến một người dân thiệt mạng, 900 hecta lúa hè thu, 110 hecta ngô, 65 hecta lạc chưa thu hoạch và gần 1.250 hecta bưởi Phúc Trạch chuẩn bị thu hoạch bị ảnh hưởng nặng nề.
Một số công trình giao thông, công trình thủy lợi bị ngập, hư hỏng, nhiều cầu dân sinh bị nước lũ cuốn trôi.